Đây là anh Carlos Junior, một người vừa mù vừa điếc. Anh là cổ động viên Brazil.
Và như bao người dân khác tại xứ sở Samba, anh yêu bóng đá cuồng nhiệt.
Nhưng anh không thể xem được hình ảnh, cũng như không thể nghe thấy âm thanh của bóng đá.
Và đây là cách đặc biệt để Carlos có thể sống cùng bầu không khí của Cúp bóng đá thế giới.
Mô hình sân bóng sẽ giúp thể hiện những gì diễn ra ngoài sân thực.
Các cầu thủ tấn công, bên trái, bên phải hay ở giữa.
Các cầu thủ sút, bóng trúng xà ngang.
Tôi sẽ truyền tải mọi thông tin, những gì đang diễn ra cho.
Khi tay tôi hoạt động, sẽ có người ở đằng sau lưng Carlos và chỉ cho anh ấy, cầu thủ mang áo số 10 của Brazil. Quando eu tô aqui com a mão, tem alguém falando nas costas do Carlos. Esse cara é o do Brasil, camisa 10. Anh ấy là ai? Quem é? Là Neymar. Neymar. Então ele sabe no momento real quem é esse cara aqui que tá com a bola. Vì thế, Carlos sẽ biết chính xác cầu thủ ấy đang ở đây và có bóng trong chân.

Như tôi. Điều đó thật tuyệt vời. Quanto mais pessoas sentirem isso, essa é a verdadeira acessibilidade para a pessoa com surdo-cegueira. Isso é muito bom. Cresceu muito o desejo de poder tocar, de repente, nos jogadores lá na Rússia. Tôi rất muốn được chạm vào những cầu thủ ở Nga, nếu tôi có thể. E se eu pudesse, tivesse a oportunidade de conhecer o Neymar, de ver esse jogo na final da Copa, quem sabe um Brasil e Rússia, e ter essa oportunidade junto dos guias intérpretes também, Nếu tôi có cơ hội gặp Neymar, xem trận đấu chung kết, ai biết được nhỉ, có thể là Brazil sẽ gặp đội tuyển Nga và tôi sẽ có cơ hội gặp mọi người ở đó, cùng anh bạn phiên dịch của mình, tận hưởng bóng đá và những cảm xúc mà nó mang lại. é um sonho que eu tenho. Quem sabe, a gente nunca sabe, se de repente falta pouco tempo, poucos dias, mas Đó là giấc mơ của tôi.
vì thế carlos sẽ biết chính xác cầu thủ ấy đang ở đây và có bóng trong chân

Đây cũng là sân đấu diễn ra trận tứ kết.
Sau chiến thắng đầy kịch tính với Đan Mạch, lúc này toàn đội đang có tinh thần rất hưng phấn và thậm chí họ đặt ra mục tiêu tối đa ở chặng đường tới.
Chúng tôi đã chiến thắng Đan Mạch và bây giờ có mặt ở tứ kết.
Đó là thành công lớn với chúng tôi, nhưng mục tiêu của chúng tôi còn cao hơn.
Chúng tôi muốn nâng cao chiếc cúp vàng thế giới và đó là lý do chúng tôi ở đây.
Đội tuyển Nga với sự cổ vũ của khán giả.
Nhà đã xuất sắc đánh bại cựu vô địch Tây Ban Nha nhờ lối chơi tử thủ chờ phản công.
Và không có lý do gì để họ phải thay đổi lối chơi trước một đội bóng có hàng công mạnh như Croatia.
Lúc này, ngoài nỗ lực ghi bàn trong 120 phút đấu chính.
Huấn luyện viên Zlatko Dalic có lẽ cũng sẽ tính tới phương án đá penalty.
Cả hai thủ thành Subasic lẫn Akinfeev bên phía đội tuyển Nga đều là những người hùng ở lượt trận trước.
Và đây sẽ là cuộc đối đầu thú vị giữa họ.
Trận tứ kết giữa Croatia và Nga là cuộc đối đầu cuối cùng của vòng 8 đội xuất sắc nhất sẽ diễn ra vào lúc 1 giờ sáng ngày 8 tháng 7.
Trở thành người hùng của đội tuyển Croatia sau khi đẩy được 3 cú sút trong loạt luân lưu, thủ thành Subasic đã mặc chiếc áo có in hình một cầu thủ để ăn mừng.
Điều này khiến các phóng viên tò mò và hỏi lý do tại sao anh lại mặc chiếc áo đó.
Không ngờ rằng câu hỏi đã khiến cho chàng thủ môn vốn rất mạnh mẽ và kiên cường.
Khi đang thi đấu vì bị va đầu vào một bức tường bê tông bao quanh sân. Subasic không muốn nói về chuyện này, nhưng tôi nghĩ chiếc áo đã nói lên tất cả. Maybe if we are done with Daniel, Phản ứng của Subasic khi được hỏi về người bạn cũ cho thấy một khía cạnh khác của bóng đá, nơi mà những cầu thủ có thể trở thành những người đồng đội, những người bạn không thể nào quên.